Dị ứng thuốc. Ghi nhận tại điểm tiêm chủng, công tác phòng chống dịch, an ninh trật tự được thực hiện nghiêm ngặt.
Phạm nhân tham gia tiêm chủng đều đã được tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa, hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Các phạm nhân được dẫn giải đến điểm tiêm theo tổ, đội và theo từng khung giờ, bảo đảm không tập trung quá đông trong cùng một thời điểm.
Và được cán bộ y tế khám sàng lọc và tư vấn kỹ càng trước khi ký giấy đồng ý tham gia tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sau khi tiêm, các phạm nhân được ở lại theo dõi sức khỏe khoảng 30 phút trước khi về lại phòng giam.
Theo Đại tá Hà Xuân Tuấn, Phó Giám thị trại giam Đồng Sơn, Cục C10 Bộ Công an.
Từ khi bùng phát dịch đến nay, trại thực hiện nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đến thời điểm hiện tại, trại giam Đồng Sơn chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với SARS-CoV-2.
Được tỉnh Quảng Bình quan tâm, ưu tiên tiêm vaccine phòng covid mười chín cho tất cả phạm nhân trong trại.
Đã tạo điều kiện rất lớn để đơn vị yên tâm thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Quảng Bình cũng đã bố trí nhân viên chịu trách nhiệm theo dõi.
Xử trí các trường hợp phản ứng sau tiêm, sẵn sàng các phương tiện cấp cứu tại chỗ.
Được biết, việc tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho đối tượng là các phạm nhân đang chấp hành án.
Nhằm tăng cường công tác phòng, chống dịch, tạo ra hàng rào vaccine.
Quyết tâm không để dịch bệnh lây lan trong trại giam.
Các nhà tạm giữ.
Việc tổ chức tiêm chủng vaccine covid mười chín cho đối tượng là các phạm nhân đang chấp hành.
Là một trong những biện pháp nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hạn chế tối đa việc lây nhiễm chéo cho các khu vực giam giữ.
Đồng thời, thể hiện tính nhân văn, sự quan tâm của các cấp, các ngành và lực lượng công an.
Về quyền lợi, sức khỏe đối với các can phạm nhân.
Cũng trong dịp này, CDC Quảng Bình đã tổ chức khám lưu động.
Sàng lọc đầu vào, phát hiện sớm.
Bệnh lao cho phạm nhân mới nhập trại tại trại giam Đồng Sơn.
Trong thời gian từ 13 đến 14 tháng 11, cán bộ nhân viên y tế thuộc CDC Quảng Bình.
Sẽ tiến hành khám sàng lọc cho 500 phạm nhân.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chương trình chống lao quốc gia.
Của Bệnh viện Phổi Trung ương.
Cán bộ nhân viên y tế thuộc CDC Quảng Bình sẽ tiến hành khám sàng lọc cho 500 phạm nhân.
Trong quá trình khám sàng lọc các trường hợp nghi mắc các bệnh về lao và bệnh phổi.
Sẽ được lấy mẫu xét nghiệm.

Bằng xe X quang kỹ thuật số lưu động.
Phạm nhân N chia sẻ.
Khi biết được thông tin tiêm vaccine, tôi vừa mừng, vừa vui, xen lẫn lo lắng.
Vui vì không nghĩ đối tượng như mình lại được tiêm sớm như vậy.
Được biết nguồn vaccine còn hạn chế.
Lo lắng vì sợ sau tiêm có thể gây ra phản ứng phụ.
Tuy nhiên, sau khi được các bác sĩ trấn an, tư vấn cụ thể.
Tôi và những phạm nhân khác đã yên tâm hơn.
Tôi cảm ơn sự quan tâm của lãnh đạo trại giam và các y bác sĩ.
Đã tạo điều kiện giúp các phạm nhân được tiêm phòng vaccine phòng covid mười chín.
Liều vaccine cũng như liều thuốc tinh thần giúp chúng tôi yên tâm cải tạo tốt.
Để sớm được trở về với gia đình, hòa nhập cộng đồng.
Phạm nhân N chia sẻ.
Buổi tiêm chủng diễn ra nhanh chóng, thuận lợi, an toàn và hiệu quả.
Không có trường hợp bất thường nào xảy ra.
Bộ Y tế tiếp tục khuyến cáo tất cả người dân.
Tuân thủ khuyến cáo 5K để bước vào cuộc sống bình thường mới trước đại dịch.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập nơi đông người ngoài phạm vi công sở.
Trường học, bệnh viện giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch covid mười chín trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam.
Cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tụ tập, khai báo y tế với các nội dung chính sau đây.
Vải thường xuyên tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt, vật dụng thường xuyên tiếp xúc.
Như tay nắm cửa, điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở.
hãy gọi điện cho đường dây nóng của bộ y tế một nghìn chín trăm linh chín nghìn chín mươi năm
Hoặc đường dây nóng của y tế địa phương để được tư vấn.
Hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh bảo đảm an toàn.